Tại thủ đô Moscow, Liên bang Nga, công ty du lịch Vinpearl Travel Nga thuộc công ty cổ phần Vinpearl Việt Nam đã tổ chức lễ khai trương chính thức hoạt động tại Nga.
Dự kiến công ty sẽ cung cấp cho khách du lịch Nga các tour du lịch trọn gói. Đại diện công ty cho biết Vinpearl Travel Nga đã ký kết hợp tác với những đối tác có uy tín nhằm đem lại những lợi ích tốt nhất cho khách hàng.
Theo kế hoạch, Vinpearl Travel Nga và đối tác Vietnam Airlines sẽ mở 8 đường bay định kỳ nối liền 4 thành phố Moscow, Vladivostok, Novosibirsk và Ekaterinburg với Nha Trang và Phú Quốc, hai điểm đến du lịch lớn nhất của Việt Nam.
Mục tiêu dự kiến đạt tối thiểu 168 chuyến bay một năm và phục vụ cho hơn 50.000 lượt khách Nga đến Việt Nam với gói dịch vụ du lịch riêng biệt.
Chuyến bay đầu tiên từ Moscow, Nga sẽ tới Nha Trang vào ngày 12.